Trước những khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành nhiều chính sách hỗ trợ cho người nghèo, người gặp khó khăn trên địa bàn.
Có lẽ đây là quãng thời gian khó khăn nhất của nhiều bà con bán vé số dạo tại tp hcm.
Nguồn thu chính không còn, chi phí tối thiểu cho sinh hoạt mỗi ngày thực sự là một gánh nặng.
Nay là có gì ăn nấy, trong gia đình có rau ăn rau, có mắm ăn mắm.
Còn phải quá tiết kiệm chứ giờ đâu có đi bán đâu, có mua ăn đâu.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã quyết định trích ngân sách từ nguồn quỹ chống dịch COVID-19.
Hỗ trợ gần 9 tỷ đồng cho 12 lao động bán vé số dạo trên địa bàn.
Mỗi người được nhận 750.000 đồng để tạm trang trải trong thời gian thành phố giãn cách xã hội.
Trong thời gian khó khăn mà nhà nước chúng ta mà quan tâm thương xót đến người dân.
Thì tôi cũng không có gì hơn mà tôi cũng vô cùng biết ơn.
Đảng của chúng ta đã quan tâm đến người dân.
Đây không phải là chế độ mà đây là một cái chính sách là nhất thời trong lúc khó khăn.
Thành ra chúng ta mới biết chia sẻ, là san sẻ chia sớt với nhau.
Và số mà sót thì phường xã ấp khu phố tổ dân phố tiếp tục khảo sát.
Nếu có sót thì tiếp tục bổ sung.
Những ngày qua, nhiều tổ chức, đơn vị và các nhà hảo tâm cũng kịp thời chia sẻ khó khăn cùng người lao động nghèo.
Những phần cơm chay.
Từng ký gạo hay mỗi ổ bánh mì miễn phí.
Đó là tấm lòng nhường cơm sẻ áo của người dân thành phố cùng nhau chống dịch.
Chiến dịch phòng chống này thì phải toàn dân tham gia.
Và doanh nghiệp đóng góp được cái gì?
Cùng với đất nước, cùng với chính phủ thì sẵn sàng.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận cho tập đoàn Mai Linh đưa 200 đầu xe taxi.
Vào các bệnh viện lớn phục vụ việc đưa rước miễn phí người bệnh xuất viện.
Hơn lúc nào hết.
Những sự sẻ chia kịp thời với người nghèo.
Người yếu thế của chính quyền thành phố.
Hy vọng khó khăn rồi cũng vơi đi.
Người lao động có cuộc sống cơ bản hơn trong đại dịch Covid-19.